Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn vay tiền, một số nạn nhân đã gửi đơn yêu cầu đến cơ quan công an trình bày bị các đối tượng cho vay hành hung, xiết nợ.
Theo họ, chỉ cần đóng tiền trễ từ 1 đến 2 ngày thì ngay tối đêm đó sẽ có nhiều đối tượng kéo đến nhà hành hung.
các báo ngày hôm nay xin mời viên tập viên hiền minh
Đáng chú ý ra trên các báo ngày hôm nay, xin mời biên tập viên Hiền Minh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị.
Mở chiến dịch tiêm chủng 10 triệu liều vaccine bạch hầu.
Đây là nhan đề bài viết đăng tải.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo đó, ngày 9 tháng 7.
Tại tỉnh Gia Lai, đoàn công tác do quyền Bộ trưởng.
Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long dẫn đầu.
Đã làm việc với các tỉnh Tây Nguyên và tỉnh Quảng Nam.
Quảng Ngãi về công tác phòng chống dịch bạch hầu.
Bộ Y tế sẽ cấp.
10 triệu liều vaccine để tiêm chủng mở rộng.
Cho khoảng 4,7 triệu người.
Với chiến dịch này, kỳ vọng dịch bệnh bạch hầu sẽ được khống chế.
Tiến sĩ Đặng Quang Tấn.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho biết.
Tình hình dịch bệnh có xu hướng lan rộng.
Điều đáng lưu ý, có nhiều ca bệnh.
Không phát hiện triệu chứng nhiễm khuẩn bạch hầu.
Vì vậy nguy cơ lây truyền từ người này sang người kia.
Rất dễ dàng.
Tỷ lệ người dân tộc thiểu số mắc bệnh chiếm trên 90%.
Có trường hợp người trên 60 tuổi.
Vẫn bị mắc bệnh bạch hầu.
Bệnh chủ yếu xảy ra ở những người chưa tiêm chủng vaccine phòng bệnh.
Báo Kinh tế và Đô thị.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Đề xuất nới điều kiện thụ hưởng gói hỗ trợ.
Tỷ đồng.
Theo đó, gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Của Chính phủ có ý nghĩa rất thiết thực.
Hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Những đối tượng được xác định ban đầu.
Theo nghị quyết 42 và quyết định 15.
Về cơ bản là đúng.
Và phù hợp với khả năng cân đối.
Nguồn tài chính dự trữ từ ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, đối tượng ở nhóm 4 mới chỉ chú ý.
Đến lao động khu vực thị trường.
Nên bỏ sót những người làm việc trong các cơ sở tư nhân.
Hoạt động cung cấp dịch vụ xã hội.
Trước thực trạng trên.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất mở rộng thêm đối tượng giáo viên trường tư thục.
Là cần thiết.
Tuy nhiên, để chính phủ mở rộng đối tượng này.
Trước hết, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cần có báo cáo thống kê, đánh giá thực trạng.
Và xây dựng tờ trình để chính phủ xem xét quyết định.
Bộ này cũng nên theo dõi.
Phát hiện những lao động làm việc trong các cơ sở tư nhân.
Hoạt động cung cấp dịch vụ xã hội khác.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Để chủ động đề xuất bổ sung.
Để được hỗ trợ kịp thời.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Chữa ung thư bằng thực dưỡng.
Đừng mù quáng để mất cơ hội sống.
Nội dung bài viết đề cập đến một bộ phận người dân.
Do nhẹ dạ cả tin.
Nghe theo các lời quảng cáo.
Bài viết trên mạng xã hội.
Và những lời khuyên vô căn cứ.
Về việc thực dưỡng chữa khỏi ung thư.
Không ít gia đình đã lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Có những người bệnh đã bỏ lỡ giai đoạn vàng.
Trong quá trình điều trị bệnh.
Thậm chí là dẫn đến tử vong.
Vụ việc đau lòng vừa xảy ra đối với bé gái 30 tháng tuổi.
Ở Thái Nguyên là hồi chuông cảnh báo.
Đối với những người bệnh đang điều trị bệnh ung thư.
Đừng nên mù quáng tin vào phương pháp.
Không có cơ sở khoa học này.
Ngoài việc chậm tiến độ.
Dự án đường sắt đô thị Metro Nhổn ga Hà Nội.
Còn vừa bị nhà thầu đòi bồi thường chi phí.
Do kéo dài thời gian thực hiện.
Một số gói thầu của dự án.
Thông tin được đăng tải trên báo Điện tử Tiền Phong.
Cụ thể gói thầu xây lắp CP.
Một ký với công ty trách nhiệm hữu hạn Daelim của Hàn Quốc.
Thời gian thực hiện 30 tháng.
Từ ngày khởi công.
mùng bốn tháng bảy năm hai nghìn mười bốn
Tối đa sau 30 ngày.
Kể từ ngày khởi công.
Nhà thầu được quyền tiếp cận công trường.
Song do vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Và di rời công trình.
Chủ đầu tư đã chậm bàn giao mặt bằng khoảng 18 tháng.
So với cam kết.
Tại gói cp bảy.
Chủ đầu tư cũng phải thống nhất kéo dài thời gian thực hiện.
Thêm 21 tháng so với hợp đồng gốc.
Và bổ sung 1,47 triệu euro chi phí.
Cho công ty Corel của Pháp.
Về việc này.
Ông Nguyễn Thế Hùng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Các chi phí phát sinh trong dự toán.
Các gói thầu không vượt giá trị dự toán.
Và tổng mức đầu tư được phê duyệt.
Vừa qua, chủ đầu tư đã đề nghị.
Các nhà thầu chờ các hướng dẫn của bộ ngành.
Để tháo gỡ.
Tuy nhiên, các nhà thầu đều không chấp thuận.
Và yêu cầu thành lập ban hòa giải.
Tiến tới khiếu kiện ra trọng tài quốc tế.
Đồng thời cho biết sẽ dừng huy động công trường.
Nếu việc thanh toán không được giải quyết sớm.
Vâng, vừa rồi là một số thông tin.
Nổi bật có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Còn bây giờ mời quý vị đến với Sáng Phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Khôi.
Xin mời biên tập viên Mỹ Khôi.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Mỹ Khôi rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong sáng phương Nam thứ Sáu ngày 10 tháng 7.
Mở đầu là một tin đáng chú ý về an ninh trật tự.
Trong chiều tối ngày 9 tháng 7.
Một người đàn ông có dấu hiệu bất thường.
Đã lao vào nhà người dân cố thủ.
Rồi dùng vật nhọn tự đâm vào người.
Người dân và công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phải hỗ trợ đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Một người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Trên tay cầm theo vật nhọn đi trên đường Bến Vân Đồn.
Bên hông cầu Ông Lãnh, phường 6, quận 4.
Người dân thấy người đàn ông này có dấu hiệu bất thường.
Nên báo công an.
Khi thấy lực lượng công an.
Người đàn ông này bỏ chạy vô nhà một người dân.
Tại số 150 25 đường Bến Vân Đồn cố thủ.
Ít phút sau, công an tiếp cận ngôi nhà và khuyên răng.
Nhưng người này không chấp hành mà dùng hung khí.
Tự làm mình bị thương ở bụng.
Sau khi bỏ chạy ra ngoài được khoảng 10 m.
Thì gục xuống đường.
Hiện công an đang trích xuất camera ghi lại các nhân chứng.
Để tiếp tục điều tra vụ việc.
Trước đó một ngày tại quận 12 tp hcm.
Cũng xuất hiện một người đàn ông có biểu hiện tinh thần bất ổn.
Người này cầm dao nhọn đe dọa người đi đường.
Sau đó tự rạch bụng mình.
Tiếp theo là một vấn đề về an ninh văn hóa.
Jonathan Galindo là cái tên thu hút sự quan tâm.
Của cộng đồng mạng quốc tế trong nhiều ngày qua.
Nhân vật này lôi kéo người dùng vào thử thách.
Gây ám ảnh cá voi xanh.
Tuy nhiên khi đến Việt Nam.
Nhân vật bất hảo này lại gây chú ý.
Bởi các ảnh chế hài hước.
Sự thật nào đằng sau nỗi sợ?
Mới nhìn thì chắc là giống cho con nít.
Nhưng mà theo như cái mục đích trò chơi.
Thì mình thấy nó không đúng lắm.
Đó cũng chỉ là một nhân vật do con người tạo ra.
Người hư cấu ra thôi.
Nên là đối với mình thì nó cũng không đáng sợ cho lắm.
Mình thấy nó thuộc dạng dị hợm nhiều hơn.
Thú vị hay là đáng sợ.
Nhân vật này nó kiểu.
Nói mấy cái tiêu cực cho mấy mấy bạn nhỏ.
Mình nghĩ là sẽ ảnh hưởng tới mấy bạn nhỏ.
Nhưng mà nếu mà.
Có sinh viên.
nó cũng không ảnh hưởng nhiều đâu

chứ em chưa có đọc sâu về cái câu chuyện của nó
Sâu về cái câu chuyện của nó nên là em nghĩ là nó vui.
Theo chia sẻ trên mạng xã hội như Facebook, Twitter, Instagram, TikTok.
Tại Brazil và Mexico.
Người dùng bất ngờ nhận được lời mời kết bạn.
Từ một tài khoản có tên Jonathan Galindo.
Đại diện là người đàn ông trang điểm như một chú chó.
Với nụ cười đáng sợ.
Khi nhấp vào đường link mà tài khoản này gửi.
Người dùng sẽ bị đánh cắp thông tin cá nhân.
Thậm chí là cả địa chỉ nơi ở.
Đồng thời đưa ra những lời đe dọa.
Nhằm yêu cầu nạn nhân thực hiện thử thách cá voi xanh.
Hoặc sẽ tìm đến tận nơi.
Và ám sát cả gia đình.
Khi tham gia thử thách cá voi xanh.
Người chơi sẽ phải thực hiện những nhiệm vụ từ đơn giản.
Đến các yêu cầu điên rồ cực đoan.
Như dùng dao lam rạch hình cá voi trên tay.
Thậm chí là tự tử sau 50 ngày tham gia.
Chúng ta sẽ dễ nhận thấy rằng.
Là đối tượng mà được cái trò chơi này thu hút vào.
Đó là tiền dậy thì và dậy thì.
Ở độ tuổi này các em có rất nhiều vấn đề về tâm sinh lý.
Và bản thân các em cũng rất là loay hoay.
Với những vấn đề đó và không được giải quyết.
Và đó là lý do mà khi các bạn bắt gặp được.
Một đối tượng mặc dù rất là xa lạ.
Và ẩn danh.
Nhưng mà đối tượng đó ngồi nghe mình kể.
Có hỏi han mình những cái điều thuộc về cảm xúc.
Của mỗi ngày mỗi ngày. Chính cái điều này trước.
Làm cho các bạn ấy cảm giác rằng đây là một người hiểu mình.
Chia sẻ với mình.
Và bên cạnh đó thì cái đối tượng này cũng rất là nguy hiểm.
Và nắm rõ tâm lý.
Và điều đó làm cho các bạn nhỏ, các bạn trẻ.
Khi đã vướng vào trò chơi này.
Thì các bạn sẽ không cảm thấy sợ hãi.
Hoặc là ngại ngần khi thực hiện những cái yêu cầu.
Rất là man rợ hoặc là kinh khủng.
Trò chơi này ít nhiều gây ra.
Những tác hại ảnh hưởng xấu đến tâm lý.
Gây ám ảnh.
Tuy nhiên, nhiều bạn trẻ ở Việt Nam lại chưa thật sự quan tâm.
Và xem nó như một trò đùa.
Mặc dù vậy.
Rủi ro bảo mật của thử thách cá voi xanh.
Momo hay Jonathan Galindo vẫn tồn tại.
Đối tượng của các trò chơi này là trẻ em.
Và trẻ vị thành niên.
Do đây là lứa tuổi chưa có nhiều nhận thức về an toàn.
Và bảo mật thông tin cá nhân trên internet.
Khi tham gia mạng xã hội.
Thì chúng ta chia sẻ thông tin.
Một cách có giới hạn.
Chúng ta không có.
Chọn các chế độ public.
Tức là công khai các thông tin cá nhân.
Chúng ta phải.
Thực sự cẩn thận với những cái.
Không có rõ nguồn gốc.
Những cái ứng dụng của bên thứ ba.
Độ tin cậy.
Như vậy thì hãy cố gắng gia tăng.
Sức mạnh giao tiếp trong gia đình.
Trước tiên là trong gia đình.
Hãy giữ một cái kết nối thực sự mạnh.
Và thực sự an toàn với các con.
Để các bạn trong quá trình lớn lên của mình.
Đối diện với rất nhiều nỗi lo.
Đều cảm thấy rằng là mình luôn có người giúp đỡ.
Mình luôn có người để có thể thấu hiểu mình.
Cảm thông cho mình.
Và hướng dẫn hành vi đúng cho mình.
Không chỉ để có thể phòng ngừa cho trò chơi Jonathan này.
Mà nó còn là một cái phương thức rất là tốt.
Để chúng ta có thể hỗ trợ sự phát triển của các em.
So với thử thách cá voi xanh.
Chưa có ghi nhận trường hợp nào.
Tự hành hạ bản thân hay tự sát.
Liên quan đến Jonathan Galindo.
Song không có nghĩa đây là một trò chơi vô hại.
Để tránh những rắc rối có thể xảy đến.
Người dùng nên cẩn trọng trước những trò chơi thử thách.
Như Jonathan Galindo trên mạng xã hội.
Chúa Võ Nguyễn Phúc Khoát.
Là người ban hành nhiều cải cách.
Về tổ chức, hành chính, trang phục.
Với tham vọng lập quốc một cõi cho xứ Đàng Trong.
Để chế ra chiếc áo ngũ thân lập lĩnh.
Hay còn gọi là áo dài năm thân.
Những quyết định của ông đã khiến Võ Vương.
Vô tình trở thành người đặt nền móng.
Cho chiếc áo dài Việt Nam nổi tiếng ngày nay.
Do đó mới đây tại Huế.
Đã tổ chức tri ân vị Chúa có công.
Với trang phục truyền thống dân tộc.
Trung tâm bảo tồn di tích Cố đô Huế.
Phối hợp với Hội đồng trị sự Nguyễn Phúc Tộc.
Tổ chức huy kỵ về tri ân Vũ Vương Nguyễn Phúc Khoát.
Tại Lăng Trường Thái và Triệu Miếu.
Việc tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức tri ân.
Người có công khai sáng chiếc áo dài Việt Nam là một động thái đậm chất văn hóa. Tôi là bửu tổ, cháu đời thứ tư của ngài Tùng Thiện Vương mà ngài Tùng.

Vua Minh Mạng có công đưa chiếc áo dài trở thành trang phục sử dụng phổ biến.
Từ Bắc đến Nam.
Trong đó Huế giữ vị trí là kinh đô áo dài.
Nhà nghiên cứu Nguyễn Xuân Hoa cho rằng.
Áo dài năm thân hay còn gọi là áo ngũ thân.
Với ý nghĩa tượng trưng cho đạo lý cao đẹp của người Việt Nam.
bốn thân áo vạc trước
vạc sau trước
Vạt sau tượng trưng cho tứ thân phụ mẫu.
Thân trong tượng trưng cho người con.
Theo tiến sĩ Phan Thanh Hải.
Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vấn đề cải cách trang phục dưới thời.
Võ Vương Nguyễn Phúc Khoát và vua Minh Mạng.
Không chỉ dừng lại ở hình thức.
Mà còn phản ánh tư tưởng thống nhất.
Tự chủ về văn hóa của triều đại đang hưng thịnh.
Hai sự kiện lịch sử này.
Cũng là tiền đề quan trọng để chiếc áo dài ra đời.
Và được phổ biến rộng rãi từ Bắc đến Nam.
Áo dài trở thành trang phục.
Của mọi tầng lớp trong xã hội.
Từ vua chúa, quý tộc quan lại.
Cho đến thường dân nam nữ.
Và chính thức trở thành quốc phục của dân tộc.
Ngoài việc tổ chức tri ân bậc tiền nhân.
Có công khai sáng chiếc áo dài.
Huế sẽ tổ chức xây dựng một không gian.
Để trưng bày áo dài Việt Nam qua các thời kỳ.
Trong dịp Festival Huế năm 2000.
Sáng phương Nam xin được tiếp tục với một câu chuyện đời sống.
Vùng biển Cửa Tùng thuộc huyện Vĩnh Linh.
Tỉnh Quảng Trị.
Nổi tiếng với nghề khai thác hàu sữa.
Loài sinh vật này bám chi chít trên mỏm đá biển.
Do đó, đến đây vào những tháng nắng ấm.
Du khách có thể thấy cảnh những người khai thác.
Men theo những lèn đá.
Đục hầu để mưu sinh.
Hàu là loài động vật nhuyễn thể.
Sống bám trên nền đá vách đá ven bờ biển.
Hoặc cửa sông.
Nơi có dòng chảy và thủy triều thường xuyên lên xuống.
Và ở những nơi có thực vật phù du.
Phong phú làm thức ăn.
Những người khai thác hàu.
Còn gọi là đục hầu.
Dùng búa đập vào lớp vỏ cứng của con hàu bám chặt.
Trên mỏm đá vừa mới lộ ra.
Khi thủy triều vừa rút.
Mũi sắt nhọn hoắt xuyên qua lớp vỏ.
Gõ mạnh cán búa khiến vỏ tách làm đôi.
Tay kia cầm dao nhỏ cẩn thận móc ruột.
Có hậu sữa mềm mại, to bằng ngón tay trỏ.
Bỏ vào chiếc xô nhựa nhỏ.
Chị Trần Thị Liễu làm nghề đục hàu kiếm sống.
Cả chục năm nay.
Cho biết trước đây.
Bãi đá Cửa Tùng hầu bám tầng tầng lớp lớp béo ngậy.
Chỉ cần dùng chiếc dùi sắt đóng.
Tách từng mảng hậu lớn.
Khoảng hơn một giờ kiếm được cả bao đem về.
Tách từng con đem ra chợ bán.
Những năm gần đây, hàu sữa được các nhà hàng quán ăn.
và khách du lịch ưa chuộng.
Bây giờ người ta chế ra chiếc búa đục đầu nhọn.
Dài chừng 10 cm.
Để tách trực tiếp ruột hầu trên mỏm đá.
Được nhanh và nhiều hơn.
Nghề đục hầu sữa nay đã hình thành cộng đồng vài chục người.
Sống rải rác ở vùng ven cửa Tùng.
Đa phần là phụ nữ.
Vì đòi hỏi cần mẫn và khéo léo.
Mỗi ngày họ khai thác được chừng 6 kg ruột hàu. Mùa hè là sinh sản thôi. Tới mùa đó là mình đi làm thôi. Còn mấy mùa kia là không có, mấy mùa kia là mùa đông là chỉ hái rau hái đồ thôi chứ còn không có. Bờ kè này là nó chỉ có cái bực nhỏ thôi, là mình bỏ cẳng xuống dưới là mình.
Theo người dân tại đây.
Biển Cửa Tùng có những ghềnh đá.
Môi trường sống của hàu sữa không phải bất cứ nơi nào cũng có được.
Nghề không vốn.
Nhưng không dễ dàng chút nào.
Bám trên những mỏm đá chỉ cần sơ sẩy trượt chân.
Là bị hầu cứa tứa máu.
Rồi lê lết mấy giờ liền e ẩm mình mẩy.
Có khi say nắng.
Thu nhập cũng chỉ đắp đổi qua ngày.
Nhưng không ai được khai thác những con hàu nhỏ.
Hay đục phá tùy tiện bãi đá.
Vì nơi này đã nuôi sống biết bao gia đình.
đó là điều mà hầu sữa không có
Những người đục hầu nhắc nhở nhau.
Trong cuộc mưu sinh đầy vất vả.
Gia tăng trong 6 tháng đầu năm 2020. Đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Cộng đồng doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ ẩm thực tại Đà Nẵng tìm giải pháp vượt khó khăn do ảnh hưởng.
Xin được chuyển sang các vấn đề về giao thông.
Theo đại diện vụ quản lý phương tiện và người lái.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dự thảo lần 2 luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đã bỏ quy định bắt buộc người điều khiển.
Xe đạp điện, xe máy điện.
Phải có bằng lái hạng A0.
Sau khi tiếp thu ý kiến.
Ban soạn thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đã bỏ quy định bắt buộc người điều khiển.
Xe đạp điện, xe máy điện.
Phải có bằng lái hạng A.
Khỏi dự thảo lần hai.
Và đang nghiên cứu điều chỉnh theo hướng cấp giấy phép lái xe hạng A1.
Cho người từ 16 tuổi trở lên đến dưới 18 tuổi.
Chỉ được điều khiển xe máy điện.
Có công suất không vượt quá 4 kW.
Xe gắn máy có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối.
Từ 18 tuổi trở lên.
Những người đã được cấp giấy phép lái xe hạng bằng lái A1.
Cũng sẽ được điều khiển loại xe khác.
Theo quy định cho giấy phép lái xe hạng bằng lái A1.
Là từ 50 đến 125 phân khối. Thưa quý vị.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
6 tháng đầu năm 2020.
Có 342 vụ tai nạn giao thông.
Có liên quan tới xe đầu kéo.
Làm 214 người chết.
So với 6 tháng đầu năm 2019.
Tăng 66 vụ.
Tương đương với 23,91%.
Tăng 58 người chết.
tương đương với ba mươi bảy mười tám
Vậy nguyên nhân là do đâu?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây. Vào khoảng 23 giờ 30 phút ngày 20 tháng 6 năm 2020,

Phí và điều này vô cùng quan trọng đối với các doanh nghiệp F&B trong cái giai đoạn hậu Covid hiện nay. Việc thành lập cộng đồng của F&B này là dành cho các kết nối các doanh nghiệp với nhau để các doanh nghiệp.